Sau khi được bầu làm Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia bà Nguyễn Thị Kim Ngân đã tuyên thệ trung thành với Tổ quốc, nhân dân và hiến pháp.
Các cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước cũng đã bày tỏ tin tưởng, kỳ vọng vào bà sẽ có nhiều đóng góp và tạo dấu ấn riêng trong hoạt động của Quốc hội. Bầu ra Chủ tịch Quốc hội mới thì tôi.